Ngày 22 tháng 4 tại khu vực tổ 14 ấp Mỹ Hội, xã Mỹ Hội Đông, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang đã xảy ra vụ sạt lở nghiêm trọng dài trên 70 mét, làm 14 căn nhà bị đổ sập xuống sông Hậu, 40 căn nhà khác có nguy cơ sạt lở cao.
Tỉnh An Giang đã phải ban bố tình trạng khẩn cấp. Tuy nhiên đáng lo ngại, mép sạt lở đã ăn sâu vào đường liên xã khoảng 2 mét, làm cắt đứt tuyến đường giao thông liên xã Mỹ Hội Đông đi Nhơn Mỹ, huyện Chợ Mới với tổng thiệt hại tài sản gồm nhà dân, tài sản và các hạ tầng thiết yếu.
Ước tính khoảng 8,8 tỷ đồng, tính đến thời điểm này đã có trên 100 hộ dân được di rời đến nơi an toàn.